Chúng tôi được gửi bảng báo giá bán sỉ bán lẻ hàng hóa và chuẩn bị cho chuyến đào tạo tại Lào Cai.
Ngày hôm sau có mặt tại điểm hẹn ở 53 Quang Trung, chúng tôi gặp người đã liên lạc trước đó.
Người này được gọi là boss đào tạo bán lẻ và bán sỉ của hai hệ thống mỹ phẩm Mocha và Pizu.
Bot cho biết những buổi đào tạo thế này được gọi là offline và chủ yếu là để tiếp thêm năng lượng cho nhau.
Và người này cũng không quên khẳng định với chúng tôi, hệ thống bán hàng có rất nhiều người tham gia.
Nên khi gia nhập hệ thống, chúng tôi không phải lo vấn đề không bán được hàng. Thật ra nếu mà học ấy thì là cậu lên ngồi ở nhà và học online theo các livestream ấy thì nó sẽ được nhiều hơn, còn học ở trên đào tạo offline này chủ yếu là năng lượng là chính thôi. Còn kiến thức thì để mà một buổi mà nói được hết thì nó ít lắm, nhưng hôm trước tớ nói với cậu rồi là mình cứ là học theo từng cái livestream, sau đó mình làm bài tập theo ấy thì nó sẽ nhanh hơn. Còn đi như này là mình chỉ biết là cái năng lượng này, cái mình đào tạo.
Vì đã có thời gian hoạt động lâu nên Bot tỏ ra khá am hiểu thị trường mỹ phẩm lẫn nhu cầu của người tiêu dùng.
Nhìn chung, các sản phẩm sẽ được đẩy lên một thời gian để tạo doanh số.
Do vậy, có thể hiểu, những người tham gia vào hệ thống cũng phải linh hoạt và biết cách đưa đẩy sản phẩm phù hợp. Cho em bán cho em một hộp với, em đang cần thì em đóng hàng, buổi sáng giờ đóng hàng, đóng hàng mói.
Tham gia vào hành trình đến với khóa học ở Lào Cai.
Chúng tôi được tiếp xúc với một giám đốc kinh doanh miền Bắc của hệ thống này.
Người này cho biết.
Sản phẩm của hệ thống không bán được trên các trang thương mại điện tử.
Bởi khi đăng lên đó thì phải có giấy chứng nhận của Bộ Y tế.
Tuy nhiên, chính vị giám đốc này lại cảnh báo chúng tôi không nên tin vào những khóa học làm giàu trên mạng.
bởi các khoa học này không thể bán được
Chỉ đánh vào tâm lý muốn làm giàu của nhiều bà mẹ bỉm sữa.
Còn thực chất, người học sẽ không vận dụng vào thực tế bán hàng được. Đây, toàn bốc phét. Đến đấy là chỉ có mất tiền mua thêm mua khóa. Mà đến thì miễn phí, học thì miễn phí, nhưng mà đến đấy là chốt.
Ông ấy chốt ghê lắm. Nhưng mà những cái khóa đấy cũng khá là đắt chứ đúng không? Đợt vừa rồi lên thời sự đấy nó bảo mấy cái khóa học làm giàu đấy, chốt mấy chục triệu cả trăm triệu đấy. Ừ. Trăm triệu mấy trăm triệu. Học xong có làm được cái gì đâu. Nhưng mà nó vẫn hút được cái những người học. Ông. Nó vẫn hút được mà. Quảng cáo nó hút mà. Thì bây giờ nó cứ bao hoa bóc phét là bảo thằng này kiếm tiền.
Sáng hôm sau, có mặt ở địa điểm đào tạo.
Theo quan sát của chúng tôi, người tham gia phần lớn là các chị em phụ nữ từ 25 đến 35 tuổi.
Trong đó có những em nhỏ tuổi mới chỉ chưa đến 20, đang học cấp 3.
Khóa đào tạo này sẽ diễn ra trong vòng một ngày.
Bởi khóa đào tạo này chủ yếu dành cho các bót ở các tỉnh.
nên việc đào tạo chủ yếu dành cho các bót ở các tỉnh
Yếu là đánh vào tâm lý muốn kiếm tiền của các thành viên trong hệ thống.
Đặc biệt là những người có nỗi đau, muốn vươn lên, muốn thay đổi bản thân.
Đây chính là điều mà trước đó, vị giám đốc điều hành của thương hiệu đã khuyên chúng tôi đừng tin theo.
Mở màn cho buổi đào tạo dành cho các boss ở khu vực Lào Cai là hoạt động truyền thống.
Theo đó, các thành viên trong hệ thống được hướng dẫn chụp ảnh để có thể PR tốt cho việc bán hàng.
Lần lượt từng thành viên được lên chụp ảnh như những người kinh doanh thành đạt.
Tiếp đến là những chia.
Sẻ có tác dụng vực dậy tinh thần.
Bởi lẽ, đa số các bot ở đây thực chất là đều đang rất khó khăn trong việc chốt đơn, đẩy hàng.
Chứ không màu mè và thành đạt như những gì được phô diễn.

Hãy chú ý đến cái việc này là cái việc rất là quan trọng trong kinh doanh online, đúng không?
Khi bắt đầu tiếp thu những kiến thức mới á, thì chúng ta cần phải có một cái nguồn năng lượng, bởi vì khi mà có năng lượng thì.
bởi khi có năng lượng chúng ta sẽ kích thu vài nó nó ok hơn

Tất cả các bạn đứng lên.

Đâu có năng lượng ở đấy có ngân lượng. Ở đâu có

Sau khi khởi động để lấy thêm năng lượng.
Các thành viên trong hệ thống bắt đầu cho buổi đào tạo với phương châm.
Ở đâu có năng lượng, ở đó có ngân lượng.
Ra ấy, thì kinh doanh ấy, nó không khó đâu các bạn. Kinh doanh thì nó cũng đơn giản thôi. Và ngày hôm nay thì tôi sẽ chia sẻ cho các bạn cái bí kíp làm sao để mà kinh doanh thành công. Thì đầu tiên để kinh doanh thành công ấy, thì các bạn nhớ cho mình có hai yếu tố này. 6 giờ rưỡi hả? Thứ nhất, các bạn cần có cho mình một cái lý do. Không cần có, không có đâu. Đốt cũng được, không đốt cũng được. Và thứ hai là chúng ta

và ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ cho các bạn những kỹ thuật làm sao để bạn kỹ thuật thành công
Là chúng ta có thể kinh doanh thành công rồi. Thay vì là các bài học về phương pháp kinh doanh.
Giới thiệu sản phẩm. Những buổi đào.

những buổi đào tạo tập trung vào hô khẩu hiệu thể hiện quyết tâm kiếm tiền hừng hực